Với hành vi giết người, năm đối tượng gồm Lê Hồng Văn, Trương Đình Khai Trí, Nguyễn Minh Tâm, Đỗ Văn Tuân và Nguyễn Nhân Trí.
Cùng chú tại huyện Đắk Rấp vừa bị công an tỉnh Đắk Nông bắt tạm giam.
Trước đó vào đêm ngày 22 tháng 3, do có mâu thuẫn nên Lê Nguyễn Thức đã dùng ghế nhựa đánh Văn.
Văn gọi điện cho Khai Trí nói về việc bị Thức đánh và nhờ người này giúp.
Sau đó Trí lấy hai con dao đi cùng nhóm đến chỗ Văn.
Khi đến khu vực cây xăng thuộc xã Nghĩa Thắng, huyện Đắk Rấp, cả nhóm gặp Văn.
Biết Thức đang ở trong quán cà phê ở gần đó, cả nhóm kéo tới.
Văn dùng tay đánh Thức, Trí dùng dao đâm một nhát vào vùng ngực khiến nạn nhân tử vong.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Trí và Văn đã đến công an xã Nghĩa Thắng đầu thú.
Các đối tượng còn lại bị lực lượng công an bắt giam khi chưa kịp lẩn trốn.